Cái cổ phiếu hoặc trái phiếu mà chúng ta thấy trong cái thời gian vừa qua.
Nó xuống giá rất nhiều như cổ phiếu FLC chẳng hạn.
Thì nhiều người bán ra.
Nhưng mà sau đó mà thậm chí là cứ tranh nhau bán.
Thì rõ ràng cái cổ phiếu nó xuống rất là sâu.
Nhưng đây chỉ là trách nhiệm của một cá nhân thôi.
Mà người ta xử lý là xử lý một cá nhân hoặc một nhóm.
Trong cái tập đoàn đó.
Và như vậy thì nó không ảnh hưởng đến hoạt động chung của cả tập đoàn.
Cũng như là các thông tin thất thiệt cũng thế.
Thực tế nếu mà các bạn bình tĩnh.
Thì lúc đó chúng ta nhìn nhận nó sẽ chính xác.
Và cái việc mua bán nó sẽ phù hợp.
Và đem lại cái lợi ích tốt hơn cho bản thân chúng ta.
Cũng như đem lại cái sự ổn định cho thị trường.
Hiện Bộ Công an đang chỉ đạo các lực lượng chức năng thu.
Thập, củng cố tài liệu chứng cứ.
Kiên quyết xử lý nghiêm theo đúng quy định.
Tất cả những đối tượng có hoạt động đăng tải thông tin thất thiệt.
Chưa được kiểm chứng.
Góp phần tạo môi trường kinh doanh ổn.